Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Hòa Bình, Vĩnh Long, An Giang và Khánh Hòa.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng khẩn trương điều tra, xác minh làm rõ nội dung phản ánh của báo chí.
Về tình trạng khai thác cát trái phép vẫn diễn biến phức tạp.
Vừa qua trên các phương tiện thông tin truyền thông đăng nhiều tin bài phản ánh tại một số địa phương Hòa Bình, Vĩnh Long, An Giang, Khánh Hòa.
Tình trạng hoạt động khai thác cát vẫn diễn biến phức tạp, gây sạt lở sông, sạt lở đất, làm ô nhiễm môi trường, thiệt hại đến diện tích sản xuất, nuôi trồng thủy sản của các hộ dân.
Một số doanh nghiệp khai thác ngoài phạm vi được cấp phép khai thác bất kể ngày đêm.
Về việc này, Phó Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Hòa Bình, Vĩnh Long, An Giang, Khánh Hòa.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng khẩn trương điều tra xác minh làm rõ nội dung phản ánh của báo chí.
Nếu đúng như nội dung các bài báo phản ánh thì kiên quyết ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 6 năm 2000.